Sông Cầu có vai trò rất quan trọng đối với sản xuất nông nghiệp, điều tiết khí hậu và quy hoạch phát triển kinh tế xã hội, không chỉ của tỉnh Bắc Kạn mà còn nhiều tỉnh khác.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây, tình trạng đổ đất đá rác thải xuống dòng sông này đang ngày càng gia tăng đến mức độ báo động. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đi dọc tuyến quốc lộ 3B từ thành phố Bắc Kạn vào huyện Chợ Đồn, có hàng trăm bãi đổ thải xuống sông Cầu như thế này.
Với nhiều lý do khác nhau mà rất nhiều khối đất đá, rác thải liên tục đổ xuống sông Cầu, khiến cho dòng sông giờ đây đang ngày càng thu hẹp dần.
Chẳng ai thống kê được số lượng đất đá đổ xuống sông là bao nhiêu, thế nhưng chỉ vài tháng, đất đá đã được đổ cao bằng mặt đường quốc lộ và bỗng dưng trở thành nơi làm nhà trồng cây của người dân.
Còn đây là hình ảnh dọc bờ sông Cầu, đoạn qua phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn.
Đất đá, gạch vụn và rác thải đổ tràn lan xuống mép sông.
Mặc dù chất thải đổ ngay dọc đường, nơi có dân cư sinh sống và qua lại hàng ngày, nhưng tình trạng này vẫn cứ tiếp diễn ngày một nhiều.
Dưới bờ sông này cũng thấy đổ rất là nhiều, rất là ô nhiễm, nhìn rất là bẩn.
Nhưng không biết là ở đây thì làm quy ước của khu này thì thế nào không thấy xử lý được.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, sông Cầu có ý nghĩa quan trọng đối với sản xuất và đời sống của người dân.
Đó là nguồn cung cấp nước chủ yếu cho tưới tiêu nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản cũng như nguồn nước sinh hoạt, nên việc bảo vệ dòng sông này là việc làm bức thiết.
Trước tình trạng đổ đất đá, chất thải tràn lan xuống sông Cầu.
Tại một buổi tiếp xúc cử tri gần đây tại Bắc Kạn, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cũng đánh giá sông Cầu đang bị xâm hại nghiêm trọng.
Đi dọc suốt từ thành phố vào đây, nếu như các anh ở lãnh đạo của tỉnh mà đi xem có được.
Chỗ này thì đổ đất, chỗ kia thì đổ cát, cả một cái dòng sông đẹp như thế.
Nên kiểm tra lại hết.
Các công trình kinh tế mà nó liên quan đến khu vực này phải có chỉ giới thế nào chứ. Rồi dòng sông đây tôi không cẩn thận thì dòng sông.
Tình trạng đổ đất đá xuống sông Cầu ngày càng nhiều là thực tế đang diễn ra.
Với thực trạng hiện nay, nếu không có các biện pháp quyết liệt của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Thì dòng sông có vai trò rất quan trọng này có thể sẽ tiếp tục bị xâm hại với mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.